Đoàn lãnh đạo của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng về công tác cán bộ đối với đồng chí Võ Thành Thống, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ và đồng chí Lê Quang Mạnh, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Theo đó, đồng chí Võ Thành Thống sẽ thôi tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Phó Bí thư Thành ủy Cần Thơ, nhiệm kỳ 2015-2020 để nhận nhiệm vụ mới.
Trước đó, Thủ tướng đã có quyết định bổ nhiệm ông Võ Thành Thống giữ chức Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Đồng chí Lê Quang Mạnh thôi tham gia Ban Cán sự Đảng Bộ Kế hoạch và Đầu tư và giữ chức Phó Bí thư Thành ủy Cần Thơ nhiệm kỳ 2000.
Phát biểu sau khi trao các quyết định, đồng chí Mai Văn Chính, Phó trưởng ban.
Tổ chức Trung ương đề nghị, ở cương vị công tác mới, các đồng chí Võ Thành Thống và Lê Quang Mạnh tiếp tục phát huy năng lực trong công tác và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.